Trước, chúng tôi đã giới thiệu hai bài đầu trong loạt bài 7 kỳ này.
Chương trình hôm nay xin tiếp tục giới thiệu bài thứ ba có tiêu đề.
Bi đát những bioethanol. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo đề án phát triển nhiên liệu sinh học, gọi tắt là bioethanol.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, hàng loạt nhà máy bioethanol đã ra đời.
Nhằm sản xuất, cung cấp nhiên liệu sinh học, pha chế xăng E5.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN đã quyết định chủ trương đầu tư.
Chỉ đạo các đơn vị thành viên đầu tư ba nhà máy bioethanol ở ba miền.
Tại Phú Thọ, Quảng Ngãi và Bình Phước, công suất mỗi nhà máy 100 triệu lít một năm.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân, các nhà máy bioethanol được đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng.
Đến nay đều rơi vào tình trạng bi đát.
Tính đến tháng 10 năm 2015, cả nước đã có 7 nhà máy bioethanol được xây dựng.
Tổng năng lực sản xuất dự kiến khoảng 502 tấn một năm.
Đủ để pha chế 8,46 triệu tấn xăng E5 khi các nhà máy này hoạt động đủ 100% công suất thiết kế.
Trường hợp các nhà máy chỉ hoạt động 65% công suất thiết kế.
Sản lượng ethanol đạt khoảng 326.250 tấn một năm.
Đủ để pha chế 6,46 triệu tấn xăng E5.
Tuy nhiên, do diễn biến bất lợi của giá dầu thế giới liên tục giảm sâu.
Thời gian qua, cùng với giá thành xăng E5 chưa thật sự hấp dẫn khiến người dân không mặn mà với xăng sinh học.
Chính vì vậy, các nhà máy bioethanol lần lượt rơi vào cảnh ế ẩm.
Không tiêu thụ được sản phẩm, hoạt động lay lắt và buộc phải quyết định đóng cửa.
Hiện nay chỉ còn nhà máy bioethanol Tùng Lâm hoạt động.
Nhà máy bioethanol Phú Thọ.
Xã Cổ Tiết, huyện Tam Nông.
Do công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí PVB làm chủ đầu tư.
Được khởi công từ tháng 6 năm hai nghìn.
Tổng vốn đầu tư ban đầu hơn 1.317 tỷ đồng.
Sau điều chỉnh gấp gần hai lần lên tới 2.484 tỷ đồng.
Dự kiến đi vào vận hành thương mại từ tháng 11 năm 2000.
Tuy nhiên, từ tháng 9 năm 2012 cho đến nay.
Dự án đang.
Tạm dừng, tiến độ mới đạt 70.
Có mặt tại nhà máy mới thấy hết vẻ hoang tàn của dự án.
Được đánh giá là cánh chim đầu đàn trong hệ thống cung cấp nhiên liệu sinh học cho cả nước.
Giữa mênh mông đồng ruộng, khung cảnh nhà máy im lìm, hoang lành.
Không có bất cứ dấu hiệu nào của việc thi công hay sản xuất.
Các hạng mục quan trọng đã chuẩn bị hoàn thành như.
Nhà điều hành.

các hạng mục quan trọng đã chuẩn bị hoàn thành như

Cồn thành phẩm, điện, lò hơi.
Lâm vào cảnh giang dở.
Đang dầm mưa dãi nắng nên hoen dỉ, xuống cấp nghiêm trọng.
Quanh nhà máy chỉ có lác đác vài người làm công tác bảo vệ.
Cánh cổng luôn khép chặt.
Ở tình trạng nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Người dân sống quanh khu vực cho biết.
Chỉ khi nào có đoàn kiểm tra về.
Họ thuê người cắt cỏ chung quanh.
Để đỡ chướng mắt.
Dù cỏ dại, dây leo đã được cắt xén.
Nhưng vẫn không thể làm tươi mới.
Hàng trăm tấn thiết bị đắp chiếu bấy lâu.
Để dự án được triển khai thuận lợi.
Tỉnh Phú Thọ đã triển khai nhiều giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn cùng doanh nghiệp như.
Cấp giấy chứng nhận đầu tư xây dựng khu nhà ở.
Và các công trình phục vụ cán bộ nhân viên.
Chuyển mục đích và giao đất cho chủ dự án.
Phê duyệt đơn giá cho thuê đất.
Cho chủ đầu tư triển khai thực hiện dự án.
Đồng thời có văn bản chấp thuận.
Cho chủ đầu tư triển khai quy hoạch vùng nguyên liệu.
Với quy mô 8.000 hectare.
Và chủ đầu tư đã đầu tư gần 15 tỷ đồng.
Để đầu tư giống, phân bón, kỹ thuật.
Tuy nhiên, kết quả chỉ như muối bỏ bể.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tam Nông.
Phan Đức Tài ngao ngán.
Ngày xưa đây là cánh đồng lúa bờ xôi ruộng mật.
Nông dân xót của không chịu trả đất.
Chính quyền phải.
Cưỡng chế thu hồi.
Tưởng rằng sau đó nhà máy sẽ thu hút lao động địa phương.
Cuối cùng bỏ hoang.
Nông dân oán thán nhiều lắm.
Huyện cũng đã nhiều lần.
Kiến nghị cấp trên nếu không thực hiện được.
Thì sớm truyền mục đích dự án.
Tránh bỏ hoang năm này qua năm khác.
Liên tiếp từ năm 2013 đến nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Có công văn đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công Thương và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Chỉ đạo chủ đầu tư đẩy nhanh tiến độ.
Khả năng tìm cách đưa dự án trở lại hoạt động.
Nghe ra còn khó hơn.
Tìm đường lên trời.
Theo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Đối với dự án bioethanol Phú Thọ.
Do cổ đông chính góp vốn.
Trong dự án là cổ đông.
Ngoài ngành dầu khí.
Nên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam và Tổng công ty.
Dầu Việt Nam không có quyền tự quyết định.
Các vấn đề của dự án.
Và hiện các bên vẫn chưa tìm được tiếng nói.
Chung về kế hoạch tiếp theo.
Bởi sau khi đánh giá lại.
Thấy hiệu quả kinh tế của dự án.
Không đáp ứng kỳ vọng đầu tư.
Nguyên nhân chính do giá nguyên liệu sắn tăng cao.
Trong khi giá sản phẩm giảm.
So với dự báo được duyệt.
Tình hình tài chính của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Rất khó khăn, hiện nay đã hết vốn.
Để hoạt động, việc xin ân hạn.
Trả lãi tiền vay và nợ gốc.
Cơ cấu lại các khoản đã vay.
Gặp khó khăn.
Các cổ đông chưa có phương án huy động nguồn vốn.
Còn thiếu để triển khai tiếp dự án.
Các cổ đông ngoài ngành dầu khí.
Không đồng ý góp thêm vốn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công Thương.
Tổng công ty dầu Việt Nam.
Tiếp tục làm việc với các cổ đông khác.
Để xem xét thống nhất phương án.
Triển khai tiếp theo như.
Thành lập tổ công tác đánh giá rõ.
Hiện trạng máy móc thiết bị của dự án.
Khả năng hoàn chỉnh, đưa vào sử dụng.
Tính toán dự toán chi phí.
Thực hiện các công việc còn lại của dự án.
Để đưa nhà máy vào hoạt động.
Với quan điểm không phát sinh.
Giá trị hợp đồng EPC.
Dự án bioethanol Dung Quất.
Do công ty cổ phần nhiên liệu sinh học.
Dầu khí miền Trung BSR BF.
Làm chủ đầu tư.
Với tổng vốn thực hiện gần

Đã vận hành thương mại.
từ đầu năm hai nghìn mười bốn
Nhà máy vận hành 4 đợt.
Tổng số 36 ngày.
Sản lượng chưa đầy 7.000 m ba.
Xăng E 100 khoảng 12.
Công suất thiết kế.
công ty e một trăm linh
Cung cấp gần 90% sản lượng.
Cho Tổng công ty dầu Việt Nam.
Để phối trộn xăng E5.
Nhà máy đang tạm dừng vận hành.
Từ ngày 21 tháng 4 năm 2000.
Cho đến nay.
Do thiếu vốn lưu động mua nguyên liệu.
Giá thành sản xuất cao hơn giá bán sản phẩm.
Không có thị trường tiêu thụ.
Theo đánh giá.
Các chỉ tiêu kinh tế trong thực hiện đầu tư.
Cũng như sau khi nhà máy đi vào hoạt động.
Đều không đạt theo báo cáo.
Đầu tư dự án.
Giá thu mua sắn nguyên liệu.
Khi lập dự án là một.
650.

Sau đó tăng lên gần bốn.

Trong khi chi phí nguyên liệu.
chiếm khoảng sáu mươi sáu mươi năm
Đến 65% giá thành sản phẩm.
Dẫn đến tăng giá thành sản phẩm.
Ngoài ra, giá dầu trên thị trường.
Thế giới giảm sâu.
Khiến giá ethanol giảm theo.
Ảnh hưởng đến hiệu quả sản xuất.
Thị trường tiêu thụ xăng E5 trong nước.
Cũng chưa phổ biến nên hoạt động cầm chừng.
Tuy ngừng vận hành.
Nhưng vẫn phát.
Sinh chi phí điện nước bảo dưỡng.
Khấu hao tài sản.
Báo cáo của chủ đầu tư cho biết.
Nhà máy bioethanol Dung Quất.
Lỗ khoảng 164 tỷ đồng.
Chủ đầu tư là công ty cổ phần.
Nhiên liệu sinh học dầu khí miền Trung.
Gặp khó khăn về tài chính.
Thiếu vốn mua nguyên liệu phục vụ hoạt động sản xuất.
Kinh doanh của nhà máy.
Sản lượng tiêu thụ rất thấp so với công suất thiết kế.
Doanh thu không đủ.
Bù đắp chi phí hoạt động.
Đặc biệt trong tình hình hiện nay.
Khi giá dầu thô giảm sâu.
Nên giá ethanol không cạnh tranh được.
So với xăng khoáng.
Do đó, Bộ Công Thương yêu cầu.
Công ty cổ phần nhiên liệu sinh học dầu khí miền Trung.
Nghiên cứu áp dụng các giải pháp.
Tối ưu hóa sản xuất để giảm.
Chi phí giá thành sản phẩm như.
Nâng cao hiệu suất lên men.
Phối trộn nguyên liệu sắn, phối trộn than.
Xem xét tận dụng các tiện ích.
Điện, hơi từ nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Nhà máy ngừng hoạt động.
Doanh nghiệp đành động viên

Nghỉ chờ việc không lương.
Từ giữa tháng 3 năm 2000.
Tháng 7 vừa qua.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Ngãi.
Đã có báo cáo nêu rõ.
Sản phẩm xăng E5 của nhà máy.
Bioethanol Dung Quất không tiêu thụ được.
Nên không có khả năng trả nợ ngân hàng.
Nhà máy đang nợ.
Các ngân hàng trên địa bàn hơn

Phần nợ của nhà máy bị các ngân hàng.
Đưa vào danh mục nợ xấu.
Bioethanol Bình Phước.
Có tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng.
Tương đương 80,684 triệu đô la Mỹ.
Nguồn vốn chủ sở hữu 30%.
Vay tín dụng bảy.
Đầu tháng 4 năm hai nghìn.
Chủ đầu tư công ty Phương Đông.
Và liên danh nhà thầu công ty Toyo Thai.
Công ty cổ phần tư vấn.
Và đầu tư thiết kế dầu khí.
Đã ký hợp đồng EPC.
Với giá trọn gói 58,38 triệu đô la Mỹ.
Dự án được thực hiện.
Trong 21 tháng.
Trong quá trình thực hiện.
Chủ đầu tư điều chỉnh tổng mức đầu tư.
Lên 84,533 triệu đô la Mỹ.
Tăng gần 3,85 triệu đô la Mỹ.
Theo báo cáo của chủ đầu tư.
tính đến tháng ba năm hai nghìn mười ba
Nhà máy chỉ hoạt động 5 đợt.
Sản xuất gần 16,3 triệu lít ethanol.
Với giá thành khoảng.
hai mươi một năm trăm linh đồng một lít

tổng bức đầu tư điều chỉnh tổng bức đầu tư lên tám mươi bốn năm trăm ba mươi ba triệu đô la mỹ
tổng bức đầu tư điều chỉnh tổng bức đầu tư lên tám mươi năm năm trăm ba mươi một triệu đồng một lít
So với giá thành sản phẩm.
Khi lập dự án đầu tư.
Giá thành sản phẩm cao.
Sức tiêu thụ hạn chế.
Nên từ tháng 4 năm 2013 đến nay.
Nhà máy gần như đắp chiếu.
Do gặp khó khăn.
Về thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Hiệu quả sản xuất kinh doanh thấp.
Nên đối tác nước ngoài quyết định.
Tạm dừng vận hành nhà máy đến năm hai nghìn hai mươi.
Khi thị trường thuận lợi.
Mới hoạt động trở lại.
Tính sơ sơ.
Mỗi năm nhà máy lỗ khoảng 200 tỷ đồng.
Khấu hao tài sản cố định 86 tỷ đồng.
Trả lãi vay 96 tỷ đồng.
Ngừng thi công.
Nợ nần trồng chất.
Nhà máy bioethanol rơi vào thảm cảnh bi đát như kiến bò trong chảo nóng.
Sau khi thực hiện xong dự án.
Các nhà máy đi vào hoạt động đều bị thua lỗ lớn và hầu như không vận hành thương mại.
Toàn bộ vốn đầu tư vào ba dự án với tổng số tiền đã thanh toán.
tính đến tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Lên tới hơn 5.400 tỷ đồng.
Chưa có hiệu quả.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài thứ ba có tiêu đề.
Bi đát những bioethanol.
Trong loạt bài 7 kỳ có tiêu đề chung là.
Những con nợ của nền kinh tế.
Do nhóm phóng viên báo Nhân dân thực hiện.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp sau.